Đối tượng đã đá vào người ông Mãn và khi ông Mãn đứng dậy thì bị té ngã xuống nền.
Dù được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong sau đó.
Lèn vào nhà dân để trộm cắp tài sản và khi chủ nhà phát hiện thì dùng dao không chế.
Vụ việc xảy ra tại thị trấn Khánh Vĩnh, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa khiến người dân hết sức hoang mang.
Khẩn trương vào cuộc điều tra truy xét, công an huyện Khánh Vĩnh đã truy tìm được đối tượng gây ra vụ cướp manh động này.
Khoảng 20 giờ ngày 16.
Tháng 10 năm 2022, khi em Hồ Lê Anh Tú, 16 tuổi, trú tại tổ 2, thị trấn Khánh Vĩnh.
Đang ở trong phòng riêng một mình thì nghe tiếng động lạ nên ra ngoài cửa kiểm tra.
Khi quay trở vào nhà, em Tú phát hiện có một nam thanh niên lạ mặt đi từ trong phòng ngủ của mẹ ra.
Nhìn thấy Tú, đối tượng này lập tức dùng dao đe dọa, uy hiếp và cướp đi của em Tú một điện thoại di động hiệu Vivo i21s.
Một máy tính xách tay hiệu Dell rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Sau khi người ta phát hiện em thì họ cầm dao và dọa em.
Cầm dao dọa là mày la lên là tao giết mày.
Sau đó thì họ dồn em vào phòng và bắt em giao điện thoại và mật khẩu của điện thoại.
Sau đó là laptop và có cả đòi cả thêm tiền, nhưng mà em bảo em không có tiền, người ta bỏ đi.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát điều tra công an huyện Khánh Vĩnh đã khẩn trương vào cuộc điều tra. Đến ngày 8 tháng 11, sau khi mua điện thoại mới, em Tú đăng nhập tài khoản Google cá nhân vào điện thoại để đồng bộ danh bạ thì phát hiện hình ảnh một người đàn ông lạ mặt được đồng bộ về bộ sưu tập trong điện thoại.
Nghi vấn người trong ảnh có liên quan đến vụ cướp tài sản, Tú đã đến công an Khánh Vĩnh trình báo.
Từ hình ảnh mà nạn nhân cung cấp, bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 20 giờ ngày 8 tháng 11, Công an huyện Khánh Vĩnh đã truy bắt được nghi phạm gây ra vụ cướp tài sản là Đinh Văn Tuyên, sinh năm 1991, quê tại Thanh Hóa, hiện đang tạm trú tại thôn Đông, xã Sông Cầu, huyện Khánh Vĩnh.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Tuyên, lực lượng công an thu giữ được hai phiếu cầm đồ cùng nhiều hung khí nguy hiểm, trong đó có con dao mà đối tượng sử dụng để đe dọa nạn nhân, cướp tài sản vào tối ngày 16 tháng 10.
Từ thông tin trên phiếu cầm đồ, lực lượng điều tra cũng đã truy tìm được chiếc điện thoại Vivo i21s mà đối tượng đã cướp của nạn nhân.